Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế.
Thưa quý vị, cho dù giá vàng thế giới tăng hay giảm.
thì độ chênh giữa giá vàng trong nước và thế giới luôn ở mức cao.
Tỷ giá ổn định đang khiến tiền đồng mạnh lên.
Đáng chú ý, việc thu thuế của các nền tảng kinh doanh xuyên biên giới.
Như Netflix, Facebook, Google và YouTube vẫn đang là bài toán khó với Việt Nam.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Việt Nam đã chi gần 5.000 tỷ đồng để nhập khẩu 90.420 tấn thịt lợn đông lạnh các loại.
Lượng hàng tồn kho tới hàng trăm tấn khiến chi phí lưu kho trở thành gánh nặng.
Khiến nhiều doanh nghiệp phải bán rẻ để cắt lỗ.
Nhiều mặt hàng thịt lợn đông lạnh đang bán chạy trên thị trường hiện tại.
So với giá bán trong đợt giãn cách xã hội đã giảm từ 10 đến 25 đồng một kg.
Cụ thể, giá bán lẻ thịt lợn ba chỉ trước bán 94 đồng một kg, nay còn 80 đồng một kg.
Cốt lết trước đây 85 90 đồng một kg.
Nay còn từ 60 đến 65 đồng một kg.
Tuy nhiên, giá bán lẻ thịt lợn nóng trên thị trường vẫn không giảm bao nhiêu.
Thị trường thịt đông lạnh và thịt nóng được phân chia rõ ràng.
Không chỉ giá vàng trong nước cao hơn giá vàng thế giới gần 4 triệu đồng mỗi lượng.
Mà giữa các thương hiệu vàng trong nước cũng có mức chênh lệch đáng kể.
Mức chênh lệch giá vàng trong nước và giá vàng thế giới quá cao thì sự rủi ro khi đầu tư là rất lớn.
Giá vàng thế giới hiện tương đương khoảng 52 triệu đồng một lượng.
Thấp hơn tới 4 triệu đồng một lượng so với giá vàng trong nước.
Giá vàng thế giới biến động mạnh khiến giá vàng trong nước có tranh lệch khoảng cách.
Để bù đắp lại rủi ro khi mua bán.
Theo các chuyên gia, mức chênh lệch giữa giá vàng Việt Nam và thế giới.
Chỉ trong khoảng từ 200.000 đến 400.000 đồng một lượng là hợp lý.
Chỉ số đo sức mạnh đồng đô la Mỹ đã giảm 2,4% kể từ đầu năm.
Khiến nhiều ngoại tệ mạnh lên, trong đó có tiền đồng của Việt Nam.
Sự mạnh lên của tiền đồng sẽ làm giá các mặt hàng xuất nhập khẩu trở nên hấp dẫn hơn.
Qua đó kích thích người tiêu dùng sử dụng các mặt hàng nhập khẩu nhiều hơn.
Và làm thu hẹp thặng dư thương mại.
Theo VN Direct, đồng đô la Mỹ suy yếu sau những động thái chưa từng có của Fed.
Và tiền đồng sẽ mạnh lên.
Tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ sẽ ổn định từ nay đến cuối năm.
Trong bối cảnh các yếu tố thúc đẩy tiền đồng mạnh hơn đang nổi lên.
Dự báo tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ sẽ biến động trong biên độ hẹp.
cộng trừ năm trong năm 20hai mươi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản báo cáo chính phủ đề xuất xem xét.
Cho phép được gia hạn thời gian áp dụng Nghị định số 86, giữ nguyên mức học phí hiện hành.
ở tất cả các cấp học đối với năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Nếu đề xuất của Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc lùi thời gian ban hành nghị định thay thế.
Được chính phủ phê duyệt thì từ năm học 2022 2023 mới áp dụng nghị định mới.
Lộ trình tăng học phí hàng năm khoảng 2,5% một năm so với mức tăng hàng năm.
mà nghị định số tám mươi sáu đã bắt đầu
mươi sáu đã ban hành.
Chính sách giảm 50% phí trước bạ và sự xuất hiện của hàng loạt mẫu xe mới.
Đã đưa thị trường ô tô đạt tăng trưởng mạnh.
Tháng 10 vừa qua, toàn thị trường đã tiêu thụ gần 44.000 chiếc xe các loại.
Đây là tháng có số lượng xe bán ra cao nhất kể từ cuối năm 2019.
Theo Hiệp hội Sản xuất ô tô Việt Nam, trong tháng 10, lượng xe bán ra của các doanh nghiệp.
Đạt 33.254 xe, tăng tới 22% so với tháng trước và tăng 15% so với cùng kỳ năm ngoái.
Phân khúc xe du lịch tăng tốc mạnh mẽ.
Với 25.339 xe, tăng tới 25% so với tháng trước đó.
Sau khi giảm giá, thị trường ô tô tăng giá mạnh trở lại, bắt đầu mùa cao điểm cuối năm.
Bộ Xây dựng đang trình Chính phủ ban hành nghị quyết về phát triển nhà ở thương mại giá thấp.
Dưới 20 triệu đồng một mét vuông với nhiều cơ chế đột phá như giảm thuế.
Giảm tiền sử dụng đất, cắt bớt thủ tục thực hiện dự án.
Bộ Xây dựng đề xuất chính phủ giảm tới 70% các sắc thuế.
Thuế giá trị gia tăng đối với nhà cho thuê chỉ còn 3.
Và thuế thu nhập doanh nghiệp về 6% với nhà ở giá thấp dưới 20 triệu đồng một mét vuông.
Tuy nhiên nếu áp dụng, giá nhà chỉ giảm được 10% so với hiện tại.
Thực tế tại hai thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã không có nhà ở giá dưới 20 triệu đồng một mét vuông để áp dụng chính sách này.
Các chủ đầu tư cho rằng các ưu đãi khuyến khích làm nhà ở giá thấp chưa đủ hấp dẫn.
Việc chưa có quy định cụ thể để xác định và yêu cầu các nền tảng kinh doanh.
Xuyên biên giới nộp thuế, hệ thống pháp luật về thương mại điện tử chưa đồng bộ và hoàn thiện.
Đang khiến Việt Nam không thể thu thuế Google, Facebook, YouTube và Netflix.
Những nền tảng đang có doanh thu hàng nghìn tỷ mỗi năm tại Việt Nam.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, tại Việt Nam, Netflix đã có khoảng 300.000 thuê bao.
Doanh thu mỗi năm lên đến hơn 700 tỷ đồng.
Các nền tảng khác như Facebook, Google, YouTube và WeTV của Trung Quốc.
Đang có doanh thu hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm tại Việt Nam nhưng chưa hề đóng thuế.
Nhà nước thất thu thuế, doanh nghiệp Việt không thể cạnh tranh.
Vì phải đóng thuế cao khiến các doanh nghiệp nước ngoài chiếm phần lớn thị trường.
Do đó, Việt Nam cần đơn giản hóa thủ tục hành chính, cho phép các doanh nghiệp nước ngoài nộp thuế.
Mà không cần mở đại diện tại Việt Nam. Đây là cách mà Liên minh châu Âu đang áp dụng.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu.
Trên truyền hình nhân dân với những thông tin kinh tế thị trường.
hẹn gặp lại các quý vị trong những video tiếp theo